Một vụ buôn lậu xăng dầu đặc biệt lớn không có hóa đơn chứng tử vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Thu giữ 1 triệu lít xăng với tổng số tiền gần 30 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ tàu Xuân Sơn 05 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn.
Neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Có hành vi vận chuyển 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng.
Qua kiểm tra, tất cả số không có hóa đơn chứng từ liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối, sử dụng các tàu nhỏ ra ngoài biển mua xăng từ các tàu khác.
Rồi vận chuyển về cảng bơm lên cho tàu Xuân Sơn 05.